Thưa quý vị, tiếp tục chương trình phiên họp thứ 32 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Chiều nay tại nhà Quốc hội, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về báo cáo số 71 của Chính phủ.
Về một số nội dung dự kiến sửa đổi bổ sung tại Nghị định số 08 năm hai nghìn.
Quy định một số chế độ đối với thành viên cơ quan Việt Nam ở nước ngoài.
Chính phủ báo cáo nội dung dự kiến sửa đổi bổ sung tại Nghị định số 08 năm 2019.
Về quy định một số chế độ đối với thành viên cơ quan Việt Nam ở nước ngoài.
Bao gồm hai vấn đề chính: đề xuất về sinh hoạt phí cơ sở, mức hỗ trợ tăng thêm.
Như chế độ bảo hiểm ưu tiên đối với thành viên cơ quan đại diện.
Các thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội cơ bản thống nhất với các sửa đổi này.
Nhằm bảo đảm phù hợp hơn với thực tế đời sống tại nước sở tại.
Tạo điều kiện cho cán bộ Việt Nam ở nước ngoài và các cơ quan Việt Nam.
Ở nước ngoài thực hiện tốt nhiệm vụ.
Bên cạnh đó, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng đề nghị Chính phủ nghiên cứu kỹ lưỡng.
Giải quyết theo thẩm quyền được phân công, quy định chi tiết, bảo đảm chế độ.
Đối với thành viên cơ quan Việt Nam ở nước ngoài, phù hợp với uy tín và vị thế của đất nước.
Đồng thời về lâu dài cần giải quyết căn cơ chế độ cho đại diện Việt Nam công tác.
Tại nước ngoài, phù hợp với vị trí và nhiệm vụ công tác.
Sau khi cho ý kiến với sửa đổi bổ sung Nghị định số 08, Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Đã xem xét và cho ý kiến về báo cáo tổng hợp kết quả giám sát văn bản quy phạm pháp luật.
Thuộc lĩnh vực phụ trách của Hội đồng Dân tộc và các ủy ban của Quốc hội năm 2023.